Thông tin về vụ 4 người trong gia đình tử vong trong một căn hộ chung cư trên địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm qua 27 tháng 5, Công an thành phố Hà Nội đã thông tin về việc phát hiện 4 người tử vong trong căn hộ 2805.
Tòa nhà Park 1 Times City thuộc phường Mai Động, quận Hoàng Mai.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được và lời khai của những người liên quan, bước đầu xác định nội dung vụ việc như sau.
Do nhiều ngày không liên hệ được với nạn nhân nên đồng nghiệp của chị đã đến nhà chị và báo ban quản lý tòa nhà Park 1 Times City biết sự việc.
Sau đó, ban quản lý tòa nhà đã mở cửa căn hộ số 2805 thì phát hiện bốn người trong gia đình đã tử vong.
Liền thông báo cho cơ quan chức năng. Qua điều tra ban đầu xác định người chồng tử vong trong tư thế treo cổ tại phòng khách.
Ba người khác tử vong tại phòng ngủ.
Hệ thống camera đã ghi nhận hình ảnh này là anh đi đổ rác vào khoảng 20 h 04 phút ngày 24 tháng.
Sau đó là hình ảnh con gái anh đi từ thang máy vào nhà lúc 21 h 08 phút cùng ngày.
Từ đó đến thời điểm phát hiện ra vụ việc, chưa phát hiện có người ra vào căn hộ số 2805 và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm.